Bệnh viện Đa khoa Quốc tế tỉnh Thái Bình đã được khởi công vào sáng nay tại Thái Bình.
Đây là dự án được triển khai theo chủ trương xã hội hóa y tế, là dự án trọng điểm kêu gọi đầu tư của tỉnh Thái Bình có quy mô 1.000 giường bệnh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự buổi lễ. Tọa lạc tại khu trung tâm y tế tỉnh, phường Trần Lãm và xã Vũ Chính, thành phố Thái Bình.
Dự án có quy mô 12 ha do tập đoàn FLC đầu tư với tổng vốn hơn 3.700 tỷ đồng.
Dự án được xây dựng với mục tiêu trở thành một bệnh viện đa khoa hạng 1 với số lượng 1.000 giường bệnh và các chuyên khoa sâu tương đương bệnh viện tuyến trung ương.
Với quy mô này, đây là dự án bệnh viện đa khoa lớn nhất tại tỉnh Thái Bình cũng như các tỉnh lân cận.
Đồng thời cũng là bệnh viện được xây dựng theo mô hình bệnh viện khách sạn đạt tiêu chuẩn quốc tế, cao cấp hàng đầu tại địa phương.
Lãnh đạo FLC cam kết sẽ tập trung nhiều nguồn lực để triển khai và hoàn thành dự án quan trọng này ngay trong năm.